Sáng ngày 18 tháng 1, Hội nghị Bộ trưởng Du lịch ASEAN Cộng 3 với sự tham dự của Trung Quốc.
Nhật Bản và Hàn Quốc đã diễn ra tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh. Đây là một hoạt động.
Quan trọng trong chương trình nghị sự diễn đàn du lịch ASEAN hai nghìn.
Hội nghị Bộ trưởng Du lịch các nước ASEAN tái khẳng định vai trò quan trọng của ASEAN cộng 3 trong.
Hợp tác và phát triển du lịch. Điều này được khẳng định từ số lượng khách trao đổi, khách.
Hai chiều tăng cao trong năm 2018. Các nước ASEAN đang là điểm đến hấp dẫn của thị trường.
Trung Quốc, Hàn Quốc và Nhật Bản. 60% lượng khách quốc tế đến các nước ASEAN là từ các nước này.
Đồng thời, các nước Trung Quốc, Hàn Quốc, Nhật Bản cũng tạo nhiều điều kiện thuận lợi để thu hút.
Khách từ thị trường tiềm năng ASEAN. Ngoài hợp tác phát triển du lịch, việc trao đổi khách hai.
Triều cũng tạo điều kiện để tăng cường quan hệ hợp tác ngoại giao giữa hai nước. Tại diễn đàn này.
Bộ trưởng du lịch các nước tiếp tục trao đổi về cơ chế hợp tác cũng như tạo điều kiện thông.
Thoáng về chính sách visa cho khách du lịch. Cùng ngày, Hội nghị Bộ trưởng Du lịch ASEAN.
Ấn Độ cũng đã diễn ra tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.